Sáng nay trên đường từ Đà Nẵng đi Viêng Chăn, khi qua địa phận tỉnh Thừa Thiên Huế, ô tô khách mang biển kiểm soát 43X 2665 vận chuyển 200 kg nội tạng động vật không rõ nguồn gốc đã bị lực lượng cảnh sát giao thông bắt giữ.
Theo đó, vào lúc 9 giờ 50 phút sáng ngày 10 tháng 11, đội tuần tra cảnh sát giao thông số 1 thuộc phòng cảnh sát giao thông tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện xe ô tô khách mang biển kiểm soát 43X 2665 do tài xế Nguyễn Hữu Hiệp, sinh năm 1972, trú tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng, điều khiển có dấu hiệu nghi vấn nên cho dừng xe.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phát hiện ở trong khoang hành lý xe khách nói trên có hai thùng xốp chứa khoảng hơn 200 kg nội tạng động vật.
Không rõ nguồn gốc, không có hóa đơn chứng từ chứng minh xuất xứ.
Sau khi phát hiện và kiểm tra, lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm và tịch thu toàn bộ số tang vật, bàn giao cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về môi trường Công an tỉnh xử lý theo thẩm quyền.